Trong ngày thứ hai của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 năm nay, cả nước đã xảy ra 28 vụ tai nạn giao thông, làm chết 10 người và bị thương 8 người.
Trong số các vụ tai nạn giao thông trên, đường bộ xảy ra 27 vụ làm chết 9 người, bị thương 8 người, giảm 1 vụ, giảm 1 người chết, giảm 1 người bị thương so với ngày nghỉ lễ cùng kỳ năm.
2022. Đường sắt xảy ra một vụ làm chết một người tại Thường Tín, Hà Nội, giảm một người chết, số người bị thương không thay đổi so với ngày nghỉ lễ cùng kỳ năm 2022.
Đường thủy không xảy ra tai nạn.
Vào ngày hôm nay 30 tháng 4, Ủy ban Nhân dân xã Bình Khương, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cho biết trên địa bàn xảy ra vụ đuối nước thương tâm làm ba cháu nhỏ tử vong.
Vụ việc xảy ra vào chiều tối ngày 29 tháng 4 ở khu vực hồ chứa nước Phước Hòa thuộc thôn Tây Phước.
Xã Bình Khương.
Vào thời điểm trên, bà Phạm Thị Kim Anh, 61 tuổi, dẫn hai cháu nội là Trần Nguyễn Thiên Bảo, 12 tuổi, học sinh lớp 6, Trần Nguyễn Thiên Hương, 5 tuổi, học mẫu giáo, cùng cháu ngoại là Cao Trần Cẩm Tiên, 8 tuổi, học lớp 2 đi chơi, hóng mát ở khu vực hồ chứa nước Phước Hòa.
Một lúc sau bà Anh phát hiện cả ba cháu bị đuối nước nên đã hô hoán người dân đến để cứu ba cháu nhưng không kịp xử lý.
Hai đối tượng mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn hai huyện Văn Giang, Văn Lâm vừa bị công an tỉnh Hưng Yên bắt quả tang.
Cụ thể tại khu vực đường bê tông 14, xã Nghĩa Trụ, đối tượng Lò Văn Tư sinh năm 1994 bị bắt quả tang đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, cùng tang vật là 0,896 gram heroin.
Cùng ngày, đối tượng Bạch Cầm Mạnh sinh năm 2002 cũng bị bắt giữ cùng tang vật là 1,821 gram ma túy dạng heroin.
Qua đấu tranh, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Chỗ ở. Ngày 29 tháng 4 năm 2023, đối tượng truy nã đặc biệt Nguyễn Văn Hà đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại tỉnh Bình Dương.
Lợi dụng chủ nhà đi vắng nhiều ngày, đối tượng đã đánh xe đến dỡ nhà và lấy đi toàn bộ tài sản.
Theo đó, hai căn nhà tại đường Lý Nam Đế, phường 8 và đường Triệu Vương, phường 4, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bị trộm, đột nhập lấy đi tất cả tài sản trong nhà như đồ điện, nội thất, trong lúc chủ nhà đi vắng nhiều ngày, không có người trông coi.
Tích cực điều tra, Nguyễn Kiều Huân sinh năm 1989.
Chú huyện Lâm Hà đã bị tạm giữ cùng nhiều tăng vật mà đối tượng đã trộm được và đem đi tiêu thụ.
Ngày hôm nay, Công an phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành bắt giữ đối tượng Nguyễn Duy Quang, 30 tuổi để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo đó, Công an phường Hòa An tiếp nhận trình báo của một nữ bị hại tạm trú trên địa bàn về việc bị mất trộm một chiếc xe máy Sirius biển kiểm soát 92H38719 trên đường Vũ Trọng Phụng.
Nhanh chóng điều tra truy xét, đến 23 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã xác định và bắt giữ Quang, thu hồi được chiếc xe máy vừa trộm.
Được biết, Nguyễn Duy Quang từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, mãn hạn tù trở về địa phương chưa lâu, nay lại tiếp tục tái phạm.
Chứng tích lịch sử, nơi ranh giới chia cắt hai miền Nam Bắc trong suốt 21 năm kháng chiến.
Nhân kỷ niệm 48 năm ngày giải phóng hoàn.
Toàn miền Nam, thống nhất đất nước, 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2023, 51 năm ngày giải phóng tỉnh Quảng Trị.
Mùng 1 tháng 5 năm 1972, mùng 1 tháng 5 năm 2023.
Sáng nay, tại kỳ đài phía Bắc, di tích quốc gia đặc biệt đôi bờ Hiền Lương, Bến Hải, tỉnh Quảng Trị, tổ chức lễ thượng cờ thống nhất non sông.
Và phát động cuộc thi sáng tác biểu tượng ước nguyện hòa bình Quảng Trị lần thứ hai năm.
2023. Đúng.
7 giờ, trên nền nhạc quốc ca hùng tráng, các đại biểu trang nghiêm chứng kiến lá cờ đỏ sao vàng được kéo lên đỉnh kỳ đài Hiền Lương lịch sử.
Lễ thượng cờ nhằm ôn lại ký ức của một thời hào hùng, vẻ vang của toàn dân tộc, đồng thời tôn vinh những chiến công bất tử.
Tri ân sâu sắc đối với sự hy sinh to lớn của thế hệ cha anh để bảo vệ nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Tất cả với ý chí độc lập tự do và khát vọng thống nhất non sông.
Thực hiện di huấn thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh, nước Việt Nam là một, dân tộc Việt Nam là một.
Sông có thể cạn, núi có thể mòn, song chân lý ấy không bao giờ thay đổi.
Sau lễ thượng cờ, tỉnh Quảng Trị đã tiếp tục phát động cuộc thi sáng tác biểu tượng ước nguyện hòa bình Quảng Trị lần thứ hai năm 2025.
Sau khi cuộc thi kết thúc, biểu tượng được chọn sẽ được xây dựng tại công viên Hòa Bình ở khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đôi bờ Hiền Lương, Bến Hải.
Để có được niềm vui đại thắng, non sông thu về một mối như ngày hôm nay.
Là sự tiếp nối của biết bao hy sinh xương máu của thế hệ cha anh bảo vệ nền độc lập dân tộc.
Cuối năm 1974, khi cục diện chiến trường có nhiều thay đổi theo hướng có lợi cho ta.
Bộ Chính trị họp bàn và đi đến quyết định giải phóng miền Nam trong năm một nghìn chín trăm.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, quân và dân ta đã tiến hành cuộc tổng tiến công và nổi dậy trên toàn miền Nam và liên tiếp giành thắng lợi.
Đúng 11 h 30 phút ngày 30 tháng 4 năm 1975, lá cờ cách mạng tung bay đầy kiêu hãnh trên nóc Dinh Độc Lập.
Đánh dấu sự sụp đổ hoàn toàn của đế quốc Mỹ và chính quyền tay sai ở miền Nam Việt Nam.
Từ đây non sông thu về một mối, Nam Bắc một nhà, nước Việt Nam đã hoàn toàn hòa bình, thống nhất, độc lập.
Đêm 29, rạng sáng ngày 30 tháng 4 năm 1975, các binh đoàn chủ lực trên từng hướng đồng loạt tiến công vào nội đô.
Đánh chiếm các mục tiêu then chốt của chính quyền Sài Gòn.
11 giờ 30 phút trưa ngày 30 tháng 4 năm 1975, cánh cổng sắt ở Dinh Độc Lập đã bị húc đổ.
Toàn bộ nội các ngụy quyền Sài Gòn phải đầu hàng vô điều kiện.
Lá cờ quyết thắng tung bay trên nóc phủ Tổng thống Việt Nam Cộng Hòa.
Đánh dấu thời khắc toàn thắng của chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Cái ý nghĩa lớn nhất của Đại thắng mùa xuân năm 1975 ấy là chúng ta đã bảo vệ thành công.
Cái độc lập, cái tự do, cái chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ.
Cái ý nghĩa thứ hai là chúng ta đã hoàn thành cái cuộc đấu tranh chống thống nhất đất nước.
Bằng cách là loại bỏ tất cả những thế lực là rào cản cho cuộc đấu tranh đó.
Sài Gòn giải phóng, non sông thu về một mối, đất nước chọn niềm vui.
Mời các bạn nghe tin.
Chiến thắng chúng tôi mới nhận được.
Đúng 11 giờ 30 phút, quân ta tiến vào Sài Gòn, đánh chiếm Dinh Độc Lập, Bộ Tổng Tham mưu Ngụy. Dương Văn Minh.
Tại Hà Nội, bản tin chiến thắng đầu tiên được Đài Tiếng Nói Việt Nam cập nhật vào lúc 11 giờ 45 phút ngày 30 tháng 4 năm 1975.
Sau thời khắc ấy, nhiều người Hà Nội đã đổ ra các hiệu sách để mua tấm bản đồ Sài Gòn.
Với mong muốn được nhìn thấy thành phố vừa mới giải phóng. Các tuyến phố ở trung tâm Hà Nội rợp cờ hoa, người người vỡ òa trong niềm vui thống nhất đất nước. Đó.
Cái không khí mà nó tưng bừng, nó náo nhiệt.
Nó như đúng là một ngày Tết của dân tộc.
Người ta vui vẻ chan hòa, người ta tràn ra đường.
Lúc đó tâm trạng của chúng tôi, những người ca sĩ, những người nghệ sĩ là háo hức.
Muốn vào Sài Gòn để mà chứng kiến được những cái giây phút đầu tiên của những người dân trong thành phố.
Còn tại Sài Gòn, từng đoàn quân giải phóng tiếp tục tiến vào thành phố trong sự chào đón của người dân trên khắp mọi nẻo đường.
Một niềm hạnh phúc vỡ hòa.
Khi từ nay chiến tranh đã chấm dứt, trọn vẹn cả non sông thống nhất.
Năm sau ngày giải phóng, mặc dù tình hình an ninh chính trị thế giới đang có nhiều những diễn biến hết sức khó lường, tác động sâu rộng tới đời sống xã hội và nền kinh tế toàn cầu.
Tuy nhiên, Việt Nam vẫn giữ được thế đứng vững chắc.
Môi trường an ninh được giữ vững, trật tự xã hội được đảm bảo.
Nền chính trị ổn định, văn hóa, giáo dục, y tế có bước phát triển mới.
Đời sống nhân dân cũng từng bước được nâng lên, là điều kiện thuận lợi cho sự phát triển của đất nước, thu hút ngày càng nhiều hơn các dòng vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Điều này đã được các chuyên gia, tổ chức quốc tế khẳng định mạnh mẽ.
Năm 2020, đại dịch COVID-19 phủ bóng đen lên nền kinh tế toàn cầu.
Các biện pháp phong tỏa, đóng cửa biên giới, đình trệ du lịch, thương mại khiến cho phần lớn các nước có mức tăng trưởng âm hoặc rơi vào trạng thái khủng hoảng.
Tuy nhiên, trong bức tranh u ám ấy, Việt Nam là quốc gia hiếm hoi đạt tăng trưởng dương ở mức 2,9%.
Đó là một điều thần kỳ. Các lĩnh vực nông nghiệp, thủy sản, chế tạo xây dựng và dịch vụ đều đạt tăng trưởng dương.
Đặc biệt, ngành sản xuất đã hỗ trợ nền kinh tế tăng trưởng.
4,0%. Nền kinh tế Việt Nam có cái tiềm năng rất là lớn khi chúng ta có 100 triệu dân và cái sức tiêu thụ của trong nước rất là lớn.
Yếu tố nữa giúp chúng ta vượt qua giai đoạn Covid đó là cái sự hỗ trợ và những chính sách phù hợp của chính phủ khi đã ổn định được tỷ giá.
Lãi suất cũng như hỗ trợ doanh nghiệp trong những lúc khó khăn của Covid.
Sức mạnh nội lực đi cùng sự.
Uyển chuyển trong các chính sách của Đảng, Nhà nước không chỉ đưa nền kinh tế Việt Nam ngoạn mục vượt qua giai đoạn khủng hoảng do đại dịch toàn cầu.
Mà chính những yếu tố đó đã tạo nên những thành tựu về phát triển kinh tế xã hội trong 48 năm qua, đặc biệt qua 37 năm đổi mới.
Việt Nam từ một trong những quốc gia nghèo nhất thế giới trở thành nước có thu nhập trung bình thấp.
Nếu như trong giai đoạn đầu đổi mới 1986-1990, mức tăng trưởng GDP bình quân hàng năm chỉ đạt 4,4%.
Thì giai đoạn 1991-1995, GDP bình quân đã tăng gấp đôi, đạt 8,2% một năm.
Liên tiếp trong 4 năm 2016 đến 2019, Việt Nam đứng trong top 10 nước tăng trưởng cao nhất thế giới, là một trong 16 nền kinh tế mới nổi thành công nhất.
Chỉ số đổi mới sáng tạo toàn cầu của Việt Nam năm 2022 được xếp thứ 48 trên 132 nền kinh tế, đứng thứ hai trong nhóm 36 nền kinh tế thu nhập trung bình thấp.
Chính phủ Việt Nam với tư duy tiến bộ và cởi mở, kiên định với mục tiêu tăng trưởng bền vững.
Kết quả là Việt Nam đã tham gia hàng loạt hiệp định thương mại tự do. Điều này tạo ra nhiều động lực phát triển mới, góp phần nâng cao khả năng thích ứng của nền kinh tế với thị trường toàn cầu.
Bên cạnh đó, một nền chính trị ổn định được xem là yếu tố quan trọng giúp Việt Nam thu hút các nhà đầu tư quốc tế, tạo điều kiện nâng cao hơn nữa vị thế kinh tế trong chuỗi cung ứng toàn cầu.
Kinh tế vĩ mô ổn định, thu nhập bình quân đầu người tăng lên, cùng với sự phát triển lấy con người là trung tâm trên các phương diện sức khỏe, giáo dục, an sinh xã hội đã đưa chỉ số phát triển con người HDI của Việt Nam tăng đều và khá ổn định cả về giá trị tuyệt đối cũng như thứ hạng.
Thời gian qua, đại dịch đã làm cho nhiều tiến độ tụt hậu lại và ảnh hưởng đến tăng trưởng.
Tuy nhiên, chúng ta thấy rằng Việt Nam cũng đã có những cam kết để tiến độ tốt hơn trong việc thực hiện những lĩnh vực xóa đói giảm nghèo.
Và chúng tôi thấy rằng Việt Nam đã đạt được những kết quả tốt, phải nói là đặc biệt tốt trong các quyền về kinh tế xã hội.
Đảm bảo sự chủ động tiếp cận của người dân, doanh nghiệp trong các lĩnh vực, hướng tới mục tiêu phục vụ người dân tốt hơn.
Việt Nam đã phê duyệt chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm 2030 và đang trong lộ trình hiện thực hóa mục tiêu một quốc gia số ổn định và thịnh vượng, đổi mới căn bản toàn diện hoạt động quản lý, điều hành của chính phủ, hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Phương thức sống, làm việc của người dân, phát triển môi trường số an toàn, nhân văn, rộng khắp.
Việt Nam có nhiều vấn đề xã hội mà chuyển đổi số có thể giải quyết như y tế, giáo dục, giao thông vận tải, thương mại, bảo vệ môi trường và nông nghiệp.
Lợi thế là Việt Nam có nguồn nhân lực công nghệ thông tin trẻ và trình độ tiếp cận công nghệ thông tin cao. Chính phủ cũng rất quan tâm thúc đẩy quá trình chuyển đổi số.
Tôi sẽ chọn ba từ để nói, đó là kinh tế, xã hội và chính phủ.
Việc số hóa cả ba yếu tố này là cực kỳ quan trọng và tôi tin rằng chính phủ Việt Nam đang làm rất tốt trong việc thúc đẩy cả ba trụ cột này.
Chuyển đổi số sẽ mở ra cơ hội lớn cho Việt Nam trong bối cảnh hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Trong sự biến chuyển không ngừng của tình hình thế giới, những thách thức đặt ra cho Việt Nam không hề nhỏ.
Nhưng từ sức sáng tạo, từ kết quả của cả một quá trình nỗ lực phấn đấu liên tục, bền bỉ, mà trên hết là sự đoàn kết của toàn Đảng.
Toàn dân và toàn quân, Việt Nam sẽ tiếp tục vững bước trên con đường phát triển để tên gọi Việt Nam và lá cờ đỏ sao vàng tự hào tỏa sáng trên trường quốc tế.
Hòa trong không khí phấn khởi của người dân cả nước nói chung, tại thành phố Hồ Chí Minh vào tối ngày hôm nay 30 tháng 4.
Hàng chục nghìn người dân đã đổ về các điểm bắn pháo hoa chào mừng kỷ niệm 48 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Chương trình đã thu hút lượng lớn người đến xem và chiêm ngưỡng.
Từ chiều, hàng chục ngàn người từ khắp nơi.
Đổ về khu vực công viên Bến Bạch Đằng, phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1 và khu vực gần hầm sông Sài Gòn để có thể ngắm pháo hoa một cách gần nhất và trọn vẹn nhất.
Năm nay tại đây cũng tổ chức nhiều chương trình đặc sắc thu hút lượng lớn người xem, khiến cho khu vực này gần như kẹt cứng.
Tuy nhiên, đa số người dân thành phố đều cảm thấy hào hứng và mong đợi khoảnh khắc pháo hoa rực rỡ trên bầu trời.
Hôm nay thì tôi đi cùng với lại gia đình và mọi người ở đây thì rất là háo hức.
Thấy cái không khí là mọi người.
Rất là chờ đợi cái giờ phút mà bắn pháo hoa.
Rất là nhiều người tập trung tại đây và ai cũng như tôi là cảm thấy rất là hào hứng.
Rất là hân hoan để mà chờ đón cái phần biểu bắn pháo hoa để chào đón ngày 30 tháng 4 1 tháng 5 của thành phố.
Em cảm giác như là hồi hộp và rất là mong chờ.
Vào cái ngày đặc biệt của đất nước như thế này, em rất là háo hức để chờ được cái màn bắn pháo bông ngày hôm nay ạ.
Mừng chiến thắng năm nay, Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức bắn pháo hoa tại hai điểm là điểm bắn pháo hoa tầm cao.
Ở khu vực đầu đường hầm sông Sài Gòn và điểm bắn pháo hoa tầm thấp là tại công viên văn hóa Đầm Sen, phường 3, quận 11.
Tại các điểm bắn pháo hoa, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tăng cường đầy đủ lực lượng để đảm bảo an ninh trật tự và an toàn cho người dân.
Thực hiện cái kế hoạch đảm bảo cái lễ bắn pháo hoa của ban giám đốc công an thành phố phân công.
Thì Đảng ủy Ban chỉ huy trung đoàn đã xây dựng cái kế hoạch bố trí lực lượng, huy động 100% cán bộ chiến sĩ tham gia.
Đối với cán bộ chiến sĩ thì khi được giao nhiệm vụ thì thực hiện với ý thức, thái độ và trách nhiệm.
Nhằm đảm bảo tốt cho đảm bảo về an ninh trật tự cái cuộc bắn pháo hoa để cho nhân dân thành phố vui chơi an toàn.
Đúng 21 giờ ngày 30 tháng 4 năm 2023, bầu trời thành phố Hồ Chí Minh được tô điểm rực rỡ bởi màn bắn pháo hoa nghệ thuật tầm cao.
Ở đầu đường hầm sông Sài Gòn, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Màn bắn pháo hoa kéo dài 15 phút trong niềm hân hoan, phấn khởi của người dân thành phố mang tên Bác.
Trong ngày kỷ niệm 48 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Thưa quý vị, hôm nay 30 tháng 4, nhiều điểm du lịch bất ngờ tăng vọt lượng khách tham quan, vui chơi giải trí.
Do thời tiết các vùng miền cả nước khá thuận lợi.
Giá vé máy bay hạ nhiệt.
Tại phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, một trong những địa điểm vui chơi quen thuộc của người dân thủ đô.
Đã thu hút rất đông người dân với nhiều hoạt động vui chơi dành cho du khách.
Và trải nghiệm các hoạt động tại khu di tích.
Nhiều địa điểm lịch sử cũng thu hút hàng nghìn lượt khách du lịch tham quan.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, các điểm du lịch thu hút khách nổi tiếng như khu du lịch Sun World Bà Nà Hills.
Công viên suối khoáng nóng núi Thần Tài, bán đảo Sơn Trà đều ghi nhận lượng du khách tăng cao gấp nhiều lần so với ngày hôm trước.
Những ngày đầu trong dịp nghỉ lễ, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đón khoảng 5.000 người đến tham quan.
Có phần ít hơn cùng kỳ năm ngoái.
Năm nay, thánh địa Mỹ Sơn, huyện Duy Xuyên là điểm đến được nhiều người lựa chọn.
Thống kê ngày nghỉ lễ đầu tiên, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đón khoảng 30.000 lượt khách nội địa, 2.000 lượt khách quốc tế.
Với nhiều chính sách khuyến mại, chương trình du lịch hấp dẫn, lượng khách tham quan du lịch tại các huyện lân cận thành phố Đà Lạt cũng tăng so với mọi năm.
Kỳ nghỉ lễ kéo dài, lượng khách tại các khu vui chơi được dự báo sẽ tăng cao, công tác phòng chống dịch COVID-19 đã được các địa phương chú trọng.
Bên cạnh đó, người dân cũng nên tự nâng cao ý thức phòng dịch để giữ an toàn cho bản thân và gia đình.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trong 24 giờ qua, cả nước ghi nhận 1.986 ca mắc COVID-19 mới.
Tăng gần 100 ca so với ngày trước đó, với 62 ca nặng.
Trong ngày thì có 3 ca tử vong do Covid-19 ở Bắc Giang, Bình Dương và Đồng Nai.
Đây là ngày ghi nhận số ca tử vong do COVID-19 cao nhất trong suốt 4 tháng qua.
Trong ngày cũng có 654 ca được công bố khỏi bệnh.
Cả nước đã xảy ra 28 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 10 người, bị thương 8 người.
Trong số các vụ tai nạn giao thông trên.
Đường bộ xảy ra 27 vụ, làm chết 9 người, bị thương 8 người.
Giảm một vụ, giảm một người chết, giảm một người bị thương so với ngày nghỉ lễ cùng kỳ năm 2022.
Số vụ, số người bị thương không thay đổi so với ngày nghỉ lễ cùng kỳ năm 2022.
Đường thủy không xảy ra tai nạn.
Bộ Công an đã yêu cầu công an các tỉnh thành tăng cường tuần tra xử lý.
Theo đó, lực lượng cảnh sát cơ động sẽ phối hợp với các lực lượng khác tăng cường nắm chắc tình hình.
Nhất là các tuyến giao thông thường xuyên xảy ra tụ tập, ngăn chặn xử lý ngay từ ban đầu, không để tình hình ảnh.
Nhóm có nhiều đối tượng tụ tập, cổ vũ đua xe trái phép, gây mất an ninh trật tự, an toàn giao thông cho người tham gia giao thông.
Ghi nhận tại thủ đô Hà Nội.
Những chiếc xe kẹp ba kẹp bốn người đều không đội mũ bảo hiểm, lạng lách, đánh võng, thậm chí là bốc đầu.
Theo lực lượng chức năng, đa số các đối tượng vi phạm đều trong độ tuổi từ 14 đến 17 tuổi.
Những ngày được nghỉ học nghỉ làm dài ngày này cũng là lúc các bạn ở các huyện ngoại thành sẽ vào nội thành để vui chơi, thậm chí là đua xe trái phép.
Trong ngày 30 tháng 4 một năm thì về cái lực lượng và cái quân số và cái địa bàn thì chúng tôi là xác định là nó trọng điểm, trọng tâm hơn.
Nó không như là các cái ngày thường thì chúng tôi là nó sẽ mở rộng trên các địa bàn, nhưng đây tập trung vào các cái tuyến chính và các địa bàn chính, địa bàn nóng về an ninh trật tự và cổ đua.

Giờ đêm cho đến sáng là khoảng thời gian mà các đối tượng chọn để đua xe.
Khi thấy bóng dáng của lực lượng chức năng, các đối tượng sẵn sàng bỏ chạy với tốc độ cao hoặc bất chấp đâm thẳng vào cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ.
Trong cái tụ tập đua xe máy trái phép thì các em thường là trong cái độ tuổi thanh thiếu niên, còn chưa am hiểu nhiều về pháp luật và dẫn đến cái việc là thường có những cái hành.
thường có những hành động manh động và liều lĩnh
Ngoài cái việc ngăn chặn để cho các đối tượng không chạy lạng lách trên cái địa bàn thủ đô ấy, thì chúng tôi cũng phải đảm bảo đến sức khỏe, tính mạng của những người tham gia giao thông và bản thân các em và bản thân cả lực lượng chúng tôi khi làm nhiệm vụ nữa.
Chỉ để thỏa mãn thú vui của bản thân, nhiều thanh thiếu niên không biết rằng đây là những hành động vô cùng nguy hiểm.
Để phòng ngừa từ xa từ sớm tình trạng thanh thiếu niên đua xe vi phạm pháp luật.
Công an các xã huyện ngoại thành của Hà Nội cũng đã tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường.
Đặc điểm chung là các cháu này còn rất là trẻ, đầu tiên là còn rất là trẻ.
Hai là đều trong những cái xuất phát trong những gia đình có những cái khúc mắc liên quan đến cuộc sống.
Cũng như là bố mẹ bỏ nhau hoặc là không được nhận được sự quan tâm đúng mức của gia đình.
Thứ hai là các cháu thường xuyên tụ tập và lang thang ngoài đường.
Chúng tôi đã thành lập tổ tuần tra kiểm soát ban đêm.
Đợt này là công an huyện cũng triển khai rất nhiều kế hoạch liên quan đến cái lĩnh vực này.
Thực hiện kế hoạch của Công an thành phố cũng như kế hoạch của Công an huyện Hoài Đức.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Hoài Đức chúng tôi tham mưu cho chỉ huy công an huyện Hoài Đức.
Xây dựng kế hoạch, triển khai các kế hoạch, đặc biệt là tấn công tội phạm nói chung và tội phạm thanh thiếu niên đường phố nói riêng.
Trong đó chúng tôi đã thành lập tham mưu cho lãnh đạo công an huyện là thành lập các chốt chốt của các xã và tuần tra địa bàn, khép kín địa bàn.
Năm 2023, Bộ Công an xác định quan điểm thiết lập kỷ cương, bảo đảm trật tự an toàn trên các tuyến giao thông.
Các hành vi như đua xe trái phép, gây dối trật tự công cộng sẽ bị xử lý nghiêm.
Vì vậy, trong thời gian tới, lực lượng công an sẽ tập trung vào công tác điều tra cơ bản.
Nắm bắt tình hình tại các tuyến đường thường xuyên xảy ra tình trạng thanh niên tụ tập lạng lách đánh võng để có biện pháp ngăn chặn.
Nhằm tạo điều kiện tối đa cho những công dân chưa làm thủ tục cấp căn cước công dân, tài khoản định danh điện tử mức độ.
Hai, nhất là những công dân đi làm ăn xa, học sinh, sinh viên về nghỉ lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Tháng 4 và 1 tháng 5 năm 2023, công an một số địa phương đã tổ chức cấp căn cước công dân.
Và tài khoản định danh điện tử mức độ 2 cho nhân dân.
Xuyên suốt trong 5 ngày nghỉ lễ, ghi nhận tại tỉnh Đồng Nai.
Dịp nghỉ lễ năm nay, Công an tỉnh Đồng Nai đã bố trí 11 điểm lưu động và 7 điểm cố định cùng phương tiện máy móc.
Để hỗ trợ người dân làm căn cước công dân và định danh điện tử cho nhân dân xuyên suốt trong 5 ngày nghỉ lễ.
Các đơn vị đồng loạt ra quân trong cái dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 với mục tiêu là tiếp đón.
Tạo điều kiện tối đa cho các công dân đang lao động, sinh sống, học tập ở nơi khác quay về địa phương trong dịp lễ này.
Và bên cạnh đó thì chúng tôi cũng thực hiện cái chỉ đạo rất nghiêm của Bộ Công an là tiếp đón tất cả các công dân trên mọi miền đất nước.
Không có điều kiện về quê trong dịp lễ này để được cấp căn cước công dân và hướng dẫn kích hoạt đăng ký tài khoản định danh điện tử.
ghi nhận tại bộ phận một cơ sở
Phận một cửa công an các huyện, thành phố trong các ngày nghỉ lễ, số lượng người dân đến làm căn cước công dân và định danh điện tử đông gấp 2 đến 3 lần so với ngày thường.
Công an các xã, phường, thị trấn thường xuyên bám cơ sở để nắm tình hình, kịp thời hướng dẫn thủ tục cấp căn cước công dân.
Tuyên truyền cài đặt ứng dụng VNeID cho công dân về quê nghỉ lễ với mục tiêu là đảm bảo nhanh gọn, chính xác, không ảnh hưởng nhiều đến thời gian nghỉ lễ của người dân.
ghi nhận tại bộ phận một cửa công an các huyện thành phố trong các ngày nghỉ lễ số lượng người dân đến làm căn cước công dân và định danh điện tử đông gấp hai đến ba lần so với ngày thường
Lực lượng công an các huyện, thành phố còn phối hợp với công an các xã, phường, thị trấn tổ chức nhiều tổ công tác đi đến tận nơi làm thủ tục cấp căn cước công dân cho người dân có hoàn cảnh đặc biệt.
Chỉ tính riêng trong 2 ngày 29 và 30 tháng 4, toàn tỉnh Đồng Nai đã thu nhận trên 2.000 hồ sơ làm căn cước công dân và hướng dẫn được hàng chục nghìn trường hợp đăng ký tài khoản định danh điện tử mức 1.
Hiện trên địa bàn tỉnh còn khoảng hơn 20.000 trường hợp chưa được cấp căn cước công dân.
Để hoàn thành cấp căn cước công dân.
Trước ngày 30 tháng 5, lực lượng công an Đồng Nai sẵn sàng gác lễ, gác lại niềm riêng, duy trì hoạt động cấp căn cước công dân, định danh điện tử và tuyên truyền hướng dẫn cài đặt ứng dụng VNeID tại các trụ sở, trung tâm hành chính công, bộ phận một cửa với tinh thần vì nhân dân phục vụ.